Việt Nam đã có thêm 2 trường hợp mắc mới COVID-19, trong đó một trường hợp là hàng xóm tiếp xúc gần với bệnh nhân số 243 ở Mê Linh, Hà Nội. Một trường hợp là bệnh nhân ở Hà Nam hiện đang được tiếp tục điều tra nguồn lây. Như vậy là tính đến 6 giờ sáng nay, Việt Nam đã ghi nhận 251 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Cụ thể, ca bệnh thứ 250 là nữ giới quốc tịch Việt Nam, 50 tuổi.
Trú tại Hạ Lôi, huyện Mê Linh, Hà Nội, là hàng xóm và có tiếp xúc gần với bệnh nhân số 243.
Ngày 2 tháng 4, người này khởi phát bệnh.
Đến ngày 5 tháng 4, người này được lấy mẫu bệnh phẩm.
Vào ngày 7 tháng 4 xét nghiệm cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện hai bệnh nhân được điều trị cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Ca bệnh số 251 là một người đàn ông quốc tịch Việt Nam 64 tuổi, trú tại Bình Nghĩa, Bình Lục, Hà Nam.
Từ ngày 20 tháng 3 đến nay, bệnh nhân điều trị tại khoa tiêu hóa Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Con trai và con dâu từ Hà Nội về chăm.
Ngày 6 tháng 4, bệnh nhân được lấy mẫu bệnh phẩm.
Ngày 7 tháng 4 xét nghiệm cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện bệnh nhân đang được điều trị cách ly tại Bệnh viện Đa khoa Hà Nam.
Trường hợp này đang được tiếp tục điều tra nguồn lây.
Thưa quý vị, trong lúc uống rượu xảy ra mâu thuẫn, đối tượng Vi Văn Cường sinh năm 2000.
Trú tại xã Nam Quan, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã dùng hung khí đâm bạn nhậu tử vong.
Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã bắt giữ Cường để điều tra về hành vi giết người.
Khoảng 7 giờ ngày 6 tháng 4, Công an huyện Lộc Bình nhận được tin báo về việc anh Lường Văn Tùng.
Trú tại xã Nam Quan, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, bị đối tượng Vi Văn Cường đâm tử vong.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Tổ công tác đã tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối tượng Cường.
Tiến hành điều tra khám nghiệm hiện trường.
Tại cơ quan điều tra, Cường khai nhận khoảng 5 giờ ngày 6 tháng 4 có đến nhà bạn bè tụ tập ăn uống.
Trong lúc say rượu đã xảy ra xích mích với Tùng. Khi ăn uống xong.
Tùng hẹn Cường ra trước cửa để giải quyết mâu thuẫn.
Sẵn trong người có men rượu lại đang nóng giận, Cường chạy vào trong bếp lấy con dao gọt hoa quả.
Rồi đâm liên tiếp vào Tùng, hậu quả khiến Tùng tử vong.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Thị Phương Linh, 32 tuổi.
Trú tại phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tạm giữ.
Trước đó vào khoảng 0 giờ 40 phút ngày 6 tháng 4, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh An Giang.
Phát hiện Nguyễn Thị Phương Linh ngồi trên một chiếc xe ô tô có biểu hiện nghi vấn.
Tàng trữ chất ma túy nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trong túi đeo của Linh.
Có hai bọc ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng có trọng lượng trên 80 g.
Nghi là ma túy đá nên mời về làm việc.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại shop nơi Linh thuê, lực lượng công an tiếp tục thu giữ trên 110 g chất tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy đá cùng nhiều tăng vật liên quan đến việc sử dụng và mua bán ma túy của Linh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Thân Văn Thế.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Trú tại xã Minh Đức, Việt Yên, tỉnh Bắc Giang về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó, từ đầu năm 2020, nhận thấy một số doanh nghiệp lớn trên địa bàn huyện Việt Yên, Bắc Giang.
Tiến hành thi công mở rộng nhà xưởng tại khu công nghiệp Quang Châu thuộc huyện Việt Yên.
Thế cùng bốn đối tượng khác đến gặp các nhà thầu và yêu cầu nhà thầu phải thuê nhóm của mình làm bảo vệ, nếu không sẽ gặp rắc rối.
Trước áp lực này, các nhà thầu buộc phải đồng ý ký hợp đồng với mức từ 5 cho đến 8 triệu đồng một tháng.
Không những thế, trong quá trình thi công, nhóm của Thế còn tổ chức chặn cổng không cho máy móc thiết bị của nhà thầu vào trong.
Ép các doanh nghiệp phải thuê máy móc thiết bị của chúng.
Với thủ đoạn như vậy, mỗi tháng nhóm của Thế chiếm đoạt số tiền hơn 100 triệu đồng của các doanh nghiệp.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Một phần diện tích rừng tại xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau do nông trường 402 quản lý vừa xảy ra cháy.
Do buổi trưa gió lớn và nắng gắt nên gây nhiều khó khăn cho công tác chữa cháy.
Nhận được thông tin sau khi phát hiện vụ việc, lực lượng dân quân tự vệ cùng với người dân địa phương đã phối hợp cùng với lực lượng tại chỗ tiến hành chữa cháy.
7 máy bơm cùng các trang thiết bị, phương tiện và hơn 200 lực lượng.
Gồm công an, quân sự, kiểm lâm, cán bộ lâm trường nhanh chóng chi viện, triển khai lực lượng phối hợp chữa cháy.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày 6 tháng 4, đám cháy đã được kiểm soát.
Diện tích cháy ước tính khoảng 200.000 m hai rừng tràm tái sinh.
Nguyên nhân và thiệt hại đang được các đơn vị phối hợp điều tra làm rõ.